Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến an ninh trật tự và tình hình dịch COVID-19 trên cả nước.
Và không để quý vị chờ lâu hơn nữa, hãy cùng chúng tôi đến với tin tức cập nhật mới nhất về diễn biến dịch COVID-19 ngày 11 tháng 10.
Bên cạnh dịch Covid-19, hiện nay tỉnh Thanh Hóa đang phải đối mặt với một dịch bệnh khác, đó là dịch tả lợn châu Phi.
Tại bốn tỉnh giáp với Thanh Hóa là Sơn La, Ninh Bình, Hòa Bình, Nghệ An, bệnh dịch tả lợn châu Phi hiện đang có chiều hướng lây lan trên diện rộng.
Đây là bệnh dịch chưa có vaccine phòng bệnh, thuốc điều trị nên nguy cơ bệnh dịch xâm nhiễm tái phát và gây hại trên địa bàn Thanh Hóa là rất cao.
Thanh Hóa hiện có tổng đàn lợn lớn thứ ba cả nước với khoảng 1,2 triệu con, tập trung chủ yếu ở các huyện chăn nuôi trọng điểm với mật độ cao như Nông Cống, Yên Định, Thiệu Hóa, Triệu Sơn, Thọ Xuân.
Tuy nhiên, hiện nay chăn nuôi nhỏ lẻ vẫn chiếm tỷ trọng cao, chưa bảo đảm điều kiện an toàn sinh học, công tác quản lý tái đàn lợn ở nhiều nơi chưa chặt chẽ.
Trong các năm 2019-2020 đã xảy ra dịch tả lợn châu Phi trên diện rộng, mầm bệnh tồn tại nhiều trong môi trường.
Tuy nhiên, tại tỉnh Thanh Hóa, dịch bệnh đã được khống chế trong thời gian dài nên xuất hiện tâm lý chủ quan, lơ là ở một số hộ dân.
Bên cạnh đó, thời tiết đang trong giai đoạn giao mùa, mưa bão, lũ, ngập lụt thường xuyên xảy ra là những điều kiện thuận lợi cho bệnh dịch tả lợn châu Phi xâm nhập.
Để đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch hiện nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa ban hành các văn bản.
Chỉ đạo các ngành, các cấp triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch, ban hành các văn bản chỉ đạo, hướng dẫn và thành lập các đoàn công tác kiểm tra, đôn đốc công tác phòng chống dịch tại các địa phương.
Ngoài ra, ngành nông nghiệp đã và đang tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác phòng chống dịch bệnh động vật, báo cáo dịch bệnh động vật trực tiếp qua hệ thống.
Vahist áp dụng hình thức trực tuyến để hướng dẫn phòng chống dịch bệnh, tổ chức lấy mẫu giám sát, xét nghiệm, xác định tác nhân gây bệnh động vật, đánh giá các cơ sở an toàn dịch bệnh động vật.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.